Hải quan, quản lý thị trường chủ động công tác nắm tình hình, trao đổi tình hình.
Và phối hợp điều tra bắt giữ xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm pháp luật.
Các đối tượng buôn lậu.
Cái thứ ba đấy là chúng tôi cũng thường xuyên quan hệ phối hợp với lực lượng chức năng.
Bên phía bạn trong công tác đấu tranh chống tội phạm.
Trong thời gian vừa rồi, cụ thể các vụ việc như ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Chúng tôi đã bắt được 5 kg ma túy.
Trong tháng 12 chúng tôi cũng bắt được một vụ 1 kg ma túy.
Ngoài ra chúng tôi còn phát hiện và đấu tranh ngăn chặn với các đối tượng.
Để cho các đối tượng không qua lại biên giới như chúng tôi thực hiện.
Đặc biệt là ngăn chặn người từ bên kia về Việt Nam hoặc người từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Trong quá trình tổ chức thực hiện vây bắt thì luôn luôn an toàn về mọi mặt.
Không để xảy ra những cái sự việc gì.
Đặc biệt là luôn luôn giữ vững được chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Và giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Trong quá trình đấu tranh thì đã kết thúc các chuyên án và đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Để ngăn chặn và hạn chế tình trạng buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép.
không rõ nguồn gốc vào dịp cuối năm, tỉnh Quảng Ninh đang quyết tâm chỉ đạo các ngành chức năng.
Như biên phòng, hải quan, quản lý thị trường tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức, trách nhiệm cho từng cán bộ, chiến sĩ làm công tác chống buôn lậu.
Thưa quý vị, rõ ràng buôn lậu hàng giả đang là một trong những vấn đề tồn tại nhức nhối.
Không chỉ ở tỉnh Quảng Ninh mà còn ở nhiều địa bàn giáp danh khác, nhất là vào dịp cuối năm.
Chính vì vậy, việc tăng cường phối hợp, sự quyết liệt vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Và cùng với đó là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, nâng cao nhận thức của người dân.
Về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả để người dân thấy được trách nhiệm.
Quyền lợi, chủ động tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Để phòng ngừa chung, tạo sự đồng thuận trong xã hội và người dân sẽ được sử dụng hàng hóa đúng tiêu chuẩn.
Và đón một mùa xuân mới an lành, hạnh phúc.
Thưa quý vị, đối với thị trường nước mắm thì khoảng thời gian vừa qua thực sự là những ngày.
Sóng gió khi thông tin nước mắm nhiễm arsen vượt ngưỡng do Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam công bố.
Đã khiến doanh nghiệp sản xuất nước mắm truyền thống lao đao, còn người tiêu dùng thì hoang mang.
Tuy nhiên, theo quan sát về thị trường nước mắm trong dịp cận Tết Nguyên đán thì tình hình tiêu thụ nước mắm.
Có phần khả quan hơn và phục hồi sau cơn bão.
Hiện nay các cơ sở sản xuất nước mắm tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đang vươn lên mạnh mẽ.
Chủ động trong sản xuất, hướng tới cung cấp những sản phẩm chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu tiêu thụ trong dịp Tết Nguyên đán.
Đinh Dậu 2017 nhằm khẳng định thương hiệu nước mắm Phú Quốc nói riêng và nước mắm truyền thống sản xuất vùng miền nói chung.
Đây là một trong những nhà sản xuất nước mắm từ hơn 100 năm qua tại Phú Quốc.
Ở đây, nước mắm được sản xuất theo một quy trình kỹ thuật khép kín, từ đánh bắt cá cơm, ướp mắm đến sang chiết, đóng chai.
Sản phẩm của cơ sở được tiêu thụ tại thị trường châu Âu, 20% tiêu thụ trong nước.
Đến Phú Quốc, khách du lịch thường không quên tìm mua những túi quà nước mắm như thế này. Cái hiệu nước mắm Phú Quốc này trước đây chị đi siêu thị chị đã có dùng qua rồi. Chị cảm thấy là cái khẩu vị nó thích với chị, cho nên tiện chị đi du lịch qua đây sẵn thì tiện chị ghé chị mua luôn để cho cả nhà dùng qua.
Huyện Phú Quốc hiện có gần 100 cơ sở sản xuất nước mắm truyền thống.
Thời gian trước, do những thông tin bất lợi về chất lượng nước mắm truyền thống đã khiến việc tiêu thụ nước mắm tại Phú Quốc bị ngưng trệ.
Nhưng giờ tất cả đã là chuyện phía sau khi thương hiệu nước mắm truyền thống đã chính thức được minh oan.
Vừa qua thì nói chung là cũng có một số tác động, nhưng mà sau đó thì báo đài đưa tin rồi tất cả những cái thông tin đó thì cũng không có gì hết.
Thì nó cũng làm cho cái thương hiệu mình nó mạnh lên thêm thôi.
Để đón đầu thị trường Tết, hiện các cơ sở sản xuất nước mắm tại Phú Quốc đã chủ động nguồn cung sản phẩm với nhiều bao bì mẫu mã tiện dụng, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Hiện nay là ngay dịp Tết thì họ đặt mua cũng rất là nhiều. Số lượng hiện nay của mình một ngày có thể là tiêu thụ gần 3.000 lít.
Với chiến lược phát triển Phú Quốc cùng với cái sản phẩm đặc thù về cái dịch vụ du lịch thì chúng tôi cũng đang khuyến khích là người sản xuất nước mắm Phú Quốc.
Là nâng cao cái chất lượng cái sản phẩm để làm sao đây là cái sản phẩm đặc biệt, đặc thù khi mà du khách đến Phú Quốc mua về làm quà.
Theo Hội nước mắm Phú Quốc, hàng năm Phú Quốc cung ứng ra thị trường hơn 30 triệu lít nước mắm, doanh thu hơn 600 tỷ đồng, tạo việc làm cho hàng ngàn lao động địa phương.
Thời điểm này, các cơ sở sản xuất đang kỳ vọng lượng tiêu thụ sẽ tăng mạnh vào dịp cuối năm, góp phần khẳng định các thương hiệu nước mắm Phú Quốc nói riêng và nước mắm truyền thống.
Sản xuất ở các vùng miền khác nói chung.
Cho thấy trong hơn 110 cơ sở kinh doanh karaoke hiện nay, phần lớn được chuyển đổi công năng từ nhà ở sang kinh doanh dịch vụ này. Thời điểm cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra, có tới hơn 90% cơ sở không đảm bảo số lối thoát nạn. Các cái cơ sở kinh doanh karaoke đều hình thành trước khi có cái quy định của chính phủ và của Bộ Công an.
Cho nên hệ thống cách âm phần lớn là các cái chất dễ cháy mà gây ra nhiều khí độc.
Cho nên hiện nay thì chúng tôi đang kiến nghị các cơ sở là phải sử dụng cái hệ thống cách âm bằng các cái chất chống cháy hoặc là chất không cháy.
Cho nên là những cái đó là những vấn đề cơ bản nhất trong cái hệ thống.
Còn lại một số cái quy định theo thông tư 47 của Bộ Công an.
Ví dụ như hệ thống báo cháy tự động, hệ thống chữa cháy tự động thì tất cả những hệ thống đó thì phải thực hiện theo thông tư 47.
Tức là đến ngày 1 tháng 1 năm 2018 mà nếu các cơ sở không khắc phục thì sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí cần tuân thủ các quy định của nhà nước và rất cần sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Trong phần tin thế giới, Brazil mất hơn 1,3 triệu việc làm trong năm 2016.
Tai nạn tàu hỏa kinh hoàng tại Ấn Độ, hơn 100 người thương vong.
Bộ Lao động Brazil cho biết trong năm qua, nước này đã mất hơn 1,32 triệu việc làm, giảm 14% so với năm trước.
Con số này phản ánh tình trạng kinh tế suy thoái nghiêm trọng.
Số liệu thống kê cho thấy Brazil đang trải qua năm thứ hai có tỷ lệ lao động mất việc làm cao sau khi có hơn 1,5 triệu người mất việc làm trong năm 2015.
Tháng 12 vừa qua là tháng tồi tệ đối với thị trường lao động Brazil, khi nước này mất hơn 462.000 việc làm.
Trong năm 2016, tất cả các ngành của Brazil đều báo cáo kết quả tiêu cực về tỷ lệ mất việc, trong đó lĩnh vực xây dựng dân dụng có số lượng người bị sa thải nhiều nhất khi giảm tới 13,48% lực lượng lao động.
Tiếp đến là khai khoáng.
5,67% và công nghiệp nhẹ bốn.
Bên cạnh đó, suy thoái kinh tế Brazil còn làm mất 0,84% tỷ lệ việc làm trong ngành nông nghiệp, hành chính công 0,97%, thương mại 2,22% và dịch vụ 2,9%.
Tỷ lệ lao động mất việc làm xảy ra trên khắp đất nước, trong đó thành phố Sao Paulo, Rio de Janeiro và Minas Gerais bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng vừa xảy ra tại bang Apra.
một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng vừa xảy ra tại bang abra bades khiến ít nhất hai mươi ba người thiệt mạng và hơn một trăm linh người khác bị thương
Theo nguồn tin cảnh sát, thì đoàn tàu cao tốc đang từ hành trình từ thành phố Jagdalpur đến thủ phủ Bhubaneswar, bang Odisha thì gặp nạn.
Ít nhất 8 toa tàu và đầu máy bị chệch khỏi đường dây.
Trong số nạn nhân bị thương có nhiều người trong tình trạng rất nguy kịch.
Vụ tai nạn đã khiến cả tuyến đường sắt ven biển Ấn Độ bị phong tỏa trong nhiều giờ.
Hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn đến tai nạn, trong khi công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành.
Trước đó một ngày, ở bang Rajasthan, 10 toa của một đoàn tàu tốc hành bị trật bánh khiến hàng chục người bị thương.
Cách đây 2 tháng, một đoàn tàu chở khách cũng bị trật bánh ở bang miền Bắc Kanpur, khiến ít nhất 146 người thiệt mạng.
Tàu hỏa hiện là một trong những phương tiện giao thông phổ biến nhất của người dân Ấn Độ với khoảng 23 triệu lượt khách mỗi ngày.
Tuy nhiên, tai nạn thường xuyên xảy ra một phần do hệ thống đường sắt đã cũ nhưng không được bảo trì, nâng cấp.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Chile của.
Đồng thời khẳng định cam kết thúc đẩy việc triển khai các thỏa thuận đã được ký kết.
Phát biểu sau cuộc hội đàm với Tổng thống Pháp, Tổng thống Bachelet nhấn mạnh với tư cách là Chủ tịch Luân phiên Liên minh Thái Bình Dương.
Chile sẽ thúc đẩy hơn nữa trao đổi thương mại, giáo dục và đổi mới công nghệ với Pháp.
Bà cho biết hai nước cũng thỏa thuận tăng cường hợp tác trong vấn đề bảo vệ đại dương và chống biến đổi khí hậu.
Về phần mình, Tổng thống Hollande tuyên bố sẽ trợ giúp khẩn cấp Chile trong cuộc chiến chống cháy rừng đang lan rộng tại miền trung nước này.
Và khẳng định cam kết của Paris trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Nhân dịp này, hai nước đã ký 4 thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực y tế, văn hóa, giáo dục và du lịch.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng tham dự lễ khai mạc Diễn đàn Khoa học Chile, Pháp lần thứ hai.
Hội Chữ thập đỏ quốc tế cho biết Tổ chức Quân đội Giải phóng Quốc gia của Colombia vừa phóng thích một con tin người nước ngoài.
Bị bắt cóc tại khu rừng ở miền Tây Bắc nước này như một tín hiệu tích cực nhằm thể hiện hơn nữa thiện chí hòa đàm với chính phủ.
Con tin này đã được ELN, nhóm vũ trang lớn thứ hai ở Colombia.
Trao cho Hội Chữ thập đỏ quốc tế tại bang Choco.
Tuy nhiên, thông tin cụ thể về con tin nói trên không được tiết lộ.
Nguồn tin từ lực lượng quân đội và cảnh sát Colombia cho biết con tin được trả tự do là Asen Voskanian, 42 tuổi, người Armenia.
Voskanian bị bắt cóc từ tháng 11 năm 2016 khi đang săn lùng những động vật quý hiếm để đưa lậu ra khỏi lãnh thổ Colombia.
ELN là nhóm vũ trang duy nhất còn hoạt động tại Colombia sau khi chính phủ nước này và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Ký thỏa thuận hòa bình hồi cuối năm ngoái.
Theo dự kiến, ELN và chính phủ Colombia sẽ khởi động các cuộc đàm phán hòa bình vào ngày 8 tháng 2 tới tại Ecuador, quốc gia đứng ra làm trung gian hòa giải.
Hôm nay, Bộ trưởng Thương mại, Du lịch và Đầu tư Australia cho biết nước này sẽ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Bất chấp những lo ngại chính quyền mới của Mỹ sắp rút khỏi hiệp định thương mại giữa 12 nước thành viên này.

Chính phủ Australia khẳng định tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ TPP bởi đây là một thỏa thuận tham vọng mang nhiều lợi ích cho các nước tham gia.
Bộ trưởng Thương mại, Du lịch và Đầu tư Australia nhấn mạnh TPP sẽ mang đến cơ hội xuất khẩu mới cho người nông dân, các nhà cung cấp dịch vụ của Australia.
Qua đó hỗ trợ sự tăng trưởng thương mại trong khu vực, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế và tạo nhiều việc làm mới.
Australia cho rằng việc tân Tổng thống Mỹ Donald Trump hủy bỏ việc phê chuẩn TPP vào thời điểm này là một quyết định đáng thất vọng, mặc dù không gây bất ngờ.
Vì thế, chính phủ Australia vẫn tiếp tục vận động các đối tác trong TPP, kể cả thuyết phục Mỹ nếu thấy cần thiết, nhằm bảo đảm lợi ích cho TPP.
Đồng thời hy vọng hiệp định thương mại tự do đa phương này sớm được triển khai.
Đến với một thông tin về y tế.
Các nhà khoa học Hàn Quốc mới đây đã phát triển một loại da nhân tạo gần giống với da người.
Và loại da này sẽ giúp thay thế các hoạt động thử nghiệm trên động vật.
Loại da nhân tạo này gồm lớp biểu bì, lớp bì và các mạch máu.
Dưới mỗi lớp da này đều có một con chip mỏng, do đó khi tiêm thuốc vào da nhân tạo.
Các nhà khoa học có thể quan sát được một cách tổng hợp ảnh hưởng của thuốc tác động tới các tầng của da.
Đây là lần đầu tiên trên thế giới các nhà khoa học có thể đưa được mạch máu vào trong da nhân tạo.
Với thành quả này, các nhà nghiên cứu có thể kiểm tra được những độc tính thẩm thấu vào da theo mạch máu.
Loại da này sẽ giúp phục vụ các hoạt động thử nghiệm các tác dụng phụ của các loại tân dược hay các mỹ phẩm.
Nhằm thay thế việc thử nghiệm trên động vật.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc.